Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Bình.
Sinh năm 1973, trú tại phòng 11B09, trung cư Twin Tower Building, số 265 Cầu Giấy, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ vụ án.
Chuyển sang một thông tin khác, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Đỗ Đăng Thu.
Tuổi, trú tại xã Ea Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Nguyễn Thị Thu Thủy, vợ của Thu.
Do mâu thuẫn, bà Thủy chửi và tát vào mặt ông Thu nên ông Thu đã dùng dao đâm một nhát vào bà Thủy rồi tự sát.
Rất may người thân phát hiện kịp thời và đưa vợ chồng ông Thu đến bệnh viện cấp cứu nên cả hai không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo kết luận giám định, bà Thủy bị thương tật với tỷ lệ là 21.
Dùng hung khí đâm phó chánh án Tòa án Nhân dân huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị trọng thương.
Trần Văn Tuân đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị ra quyết định khởi tố về tội giết người.
Do bức xúc về mức hình phạt tại phiên tòa sơ thẩm do thẩm phán Nguyễn Văn Quý làm chủ tọa.
Tại phiên tòa này, Tuân bị tuyên phạt 3 năm tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Với tình tiết định khung là bỏ chạy để trốn tránh trách nhiệm.
Trong quá trình xét xử, Tuân nhiều lần xin được cho hưởng án treo.
Nhưng xét tính chất mức độ hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử giữ nguyên mức hình phạt tù giam.
Ngày 2 tháng 5, Tuân đã mang theo kéo đến phòng làm việc của ông Quý, đâm nạn nhân trọng thương.
Do được phát hiện kịp thời nên ông Quý không bị nguy hiểm tới tính mạng.
Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên vừa thông tin chính thức về kết quả điều tra tin báo.
Về vụ cướp xảy ra trên địa bàn thành phố Hưng Yên là vụ việc báo tin giả.
Cụ thể vào ngày 6 tháng 5, Công an phường An Tảo, thành phố Hưng Yên nhận được tin báo của anh Đỗ Văn Ba.
Về việc anh mình là Đỗ Văn Độ hiện đang làm nghề giao hàng cho công ty giao hàng.
Tiết kiệm bị một nhóm khoảng 6 đến 8 người lạ mặt chặn xe, dùng vật cứng đánh ngất xỉu.
Và cướp hơn 43 triệu đồng. Công an phường An Tảo đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hưng Yên, Viện Kiểm sát thành phố Hưng Yên khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh.
Làm rõ sự việc, đến ngày bảy tháng 5, anh Độ đã tới cơ quan công an trình báo.
Đây là tin giả nhằm mục đích dùng số tiền này để trả nợ. Tôi nhận thấy.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Danh Ngọc Vàng 12 tháng tù về tội mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vào ngày 20 tháng 6 năm ngoái, Vàng đặt mua một khẩu súng và 6 viên đạn trên Facebook.
Với giá 500.000 đồng mang về nhà cất giấu. Sau đó khoảng một tuần thì Vàng đăng ảnh súng.
Và đạn lên Facebook cá nhân với tên Giàng Liều Lĩnh thì bị người dân phát hiện.
Báo cơ quan chức năng thu giữ. Qua giám định kết luận khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Đến ngày 16 tháng 10 năm ngoái, Vàng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với tổ chức trẻ em Rồng Xanh tại Hà Nội.
Tiếp tục giải cứu thành công hai nạn nhân là công dân Việt Nam bị lừa bán ra nước ngoài.
Và sáng ngày hôm nay, các lực lượng đã đưa hai nạn nhân về tới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo an toàn.
Với chiêu bài việc nhẹ lương cao, vào tháng 8 năm ngoái, các đối tượng mua bán người.
Đã rụ rỗ hai công nhân này làm hộ chiếu để xuất cảnh sang Lào làm việc.
Khi sang đến Lào, chúng đưa hai nạn nhân đến đặc khu kinh tế Bò Kẹo của Lào.
Làm việc với hình thức là lập các tài khoản ảo lừa đảo qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi ngày phải làm việc từ 13 cho đến 18 tiếng đồng hồ.
Nếu không đủ chỉ tiêu thì sẽ bị bạo hành, không trả lương.
Còn nếu muốn trở về Việt Nam thì yêu cầu gia đình phải trả từ 150 cho đến 200 triệu đồng tiền Việt Nam.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Phát hiện kho sang chiết khí cười trái phép được ngụy trang tinh vi, thu giữ hơn 340 bình các loại.
Trước đó, hồi 18 h 30 phút ngày 3 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Vĩnh Phúc.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh bất ngờ kiểm tra kho bỏ hoang.
Thuộc tổ dân phố Hán Lữ, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện một số lượng lớn các bình khí N2O.
Đang được ba đối tượng sang chiết trái phép để bán ra ngoài thị trường.
Cho các quán karaoke, quán bar kiếm lời.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng xác định có 342 bình khí cười N2O các loại.
Bao gồm cả bình chứa khí và vỏ bình.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ, niêm phong toàn bộ số bình khí cười N2O nêu trên.
Và thiết bị phục vụ việc sang chiết trái phép.
Đồng thời bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường xử lý theo thẩm quyền.

Ra thị trường tiêu thụ, thu lợi bất hợp pháp.
Theo cơ quan công an, khí N2O là một hợp chất không màu, không mùi và không hương vị.
Giới trẻ thường bơm khí này vào bóng bay hay còn gọi là bóng cười để sử dụng.
Khi hít phải loại khí này sẽ khiến cơ thể có cảm giác hưng phấn, vui vẻ.
Có thể cười nói mất kiểm soát, gây ảo giác.
Đối với con người khi mà sử dụng cái khí này.
N2O tức là bóng cười hoặc là khí cười mà con người sử dụng thì nó có cái tác hại rất lớn đến cái.
Tâm thần kinh của con người, gây ra hiện tượng mất ngủ, khó ngủ, rối loạn trí nhớ.
Rối loạn tâm thần kinh và còn nhiều cái tác hại khác ảnh hưởng đến bộ não con người.
Mặc dù N2O không nằm trong danh mục các chất ma túy và tiền chất.
Nhưng trước tình hình giới trẻ hiện nay sử dụng bóng cười gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Nguy hiểm đến tính mạng, nhất là sử dụng đồng thời với ma túy tổng hợp, chất hướng thần.
Lực lượng chức năng đã và đang triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý.
Với hành vi trộm cắp, Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1992, trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Qua điều tra xác định Hùng quen biết với chị Phạm Thị Lập ở huyện Tam Dương, hiện đang thuê phòng trọ tại thành phố Vĩnh Yên.
Đầu tháng 3 năm 2024, Hùng đến nhà trọ của chị Lập chơi rồi lấy trộm một chiếc nhẫn vàng.
Sau đó đem xuống Hà Nội bán được 34 triệu đồng.
Số tiền này Hùng sử dụng để mua xe máy và tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Văn Hùng đã có một tiền án về tội cướp tài sản, bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái xử phạt 10 năm tù giam.
Đối tượng chấp hành xong án phạt tù và ra trại vào tháng 2 năm 2021.
Không có nghề nghiệp ổn định lại thích ăn chơi để có tiền tiêu xài, Tân đã đột nhập vào nhà người dân để trộm cắp tài sản.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý Nguyễn Như Tân, 33 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tân đã đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ để trộm cắp tài sản.
Khi đi ngang qua nhà một người dân trú tại Tân Mỹ, xã Xuân Bảo, huyện Cẩm Mỹ, phát hiện không có người trong nhà.
Nên lẻn vào trộm hai điện thoại di động trị giá 17 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an bắt sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang điều tra mở rộng và xử lý đối tượng theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 7 đối tượng.
Đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Xuân Lộc đã bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức.
Đánh bài xì rách tại nhà Đỗ Thành Tâm ở xã Xuân Phú và thu giữ 10 bộ bài tây 52 lá, một đĩa sành, ba xe máy và 19 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng. Hiện vụ việc công an huyện Xuân Lộc đang điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định.
Thưa quý vị, sự xuất hiện những tà đạo đội lốt tôn giáo được lập ra với mục đích xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Làm xáo trộn đời sống tín ngưỡng tôn giáo ở một bộ phận nhân dân. Hoạt động của các tà đạo đó đã vi phạm pháp luật.
Gây chia rẽ đoàn kết dân tộc, làm lệch chuẩn văn hóa đạo đức xã hội.
Chính vì vậy, việc nhận diện đấu tranh với các tà đạo đội lốt tôn giáo là rất cần thiết, ghi nhận sau tại tỉnh Hà Giang.
Hai vợ chồng Ly Mí Dua và Hầu Thị Lử, trú tại thôn Nậm Luông, xã Lũng Hồ, huyện Yên Minh, theo tà đạo San Sư Khẻ Tọ từ lâu.
Sau khi được các cấp, các ngành và người thân vận động, hai vợ chồng mời ông nội, bà con hàng xóm và cơ quan chức năng.
Chứng kiến từ bỏ tà đạo, ký cam kết không theo tà đạo, khôi phục lại phong tục của dân tộc, tập quán địa phương.
Do nhẹ dạ cả tin mà bao năm qua, Dua bị kẻ xấu lợi dụng tin theo tà đạo.
Khi được tuyên truyền, nay hai vợ chồng đã hiểu và không để kẻ xấu lợi dụng nữa.
Tự nguyện trở lại phong tục, tập quán của dân tộc mình, chấp hành nghiêm đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, tập trung phát triển kinh tế.
Vui mừng vì người cháu mình đã nhận thức được vấn đề, đích thân ông nội thực hiện các lễ nghi khôi phục lại phong tục, tập quán của dân tộc cho người cháu của mình.

Lũng Hồ là một xã nội địa của huyện, địa hình chia cắt, khí hậu khắc nghiệt, toàn xã có 23 thôn bản, cuộc sống của người dân còn gặp rất nhiều khó khăn.
Do nhận thức hạn chế, một số bộ phận nhân dân bị các đối tượng lôi kéo theo tà đạo San Sư Khẻ Tọ.